Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, đồng thời phát huy tính tự chủ trong khai thác các nguồn thu, giảm áp lực chi ngân sách nhà nước.
Từ cuối năm 2016, tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện khoán tự chủ tài chính ở các bệnh viện.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì đã bộc lộ nhiều bất cập.
Là một tỉnh miền núi, ngành y tế Tuyên Quang gồm 5 bệnh viện tuyến tỉnh, 9 bệnh viện tuyến huyện.
Phân bổ trên diện tích rộng nên nhiều bệnh viện nằm ở vùng sâu, vùng xa.
Ngày 6 tháng 12 năm 2016, Hội đồng Nhân dân tỉnh Tuyên Quang ban hành nghị quyết số 06 năm 2016.
Quy định mức phân bổ dự toán chi thường xuyên ngân sách địa phương năm hai nghìn hai mươi.
Và áp dụng cho thời kỳ ổn định ngân sách địa phương giai đoạn hai nghìn.
Giao cho các bệnh viện tuyến tỉnh và tuyến huyện trên địa bàn thực hiện cơ chế tự bảo đảm 100% chi thường xuyên.
Bệnh viện đa khoa khu vực xã Yên Hoa, huyện Na Hàng.
Triển khai việc thực hiện tự chủ kinh phí chi thường xuyên.
Trong 2 năm 2017 và 2018. Hiện tại, bệnh viện rơi vào tình trạng thu không đủ bù chi. Thì đối với bệnh viện đa khoa khu vực Yên Hoa là ở vùng sâu vùng xa thì thứ nhất là cái tự chủ khó khăn, là không đáp ứng được cái vấn đề tự chủ, cái phần là không thu hút được bệnh nhân này, với lại trang thiết.
Bị máy móc thì cũng lâu năm thì cũng đã không hoạt động này, là một cái khó khăn đối với lại vấn đề tự chủ của bệnh viện. Nhưng cái phần cấp thiếu, cấp bù, cấp ứng ấy là còn chưa chưa được cấp đủ cho cơ quan để hoạt động.
Hiện tại thì bệnh viện cũng đang chậm trả tiền thuốc cho các công ty.
cách đấy còn nợ từ năm hai nghìn mười tám
Nhiều người bệnh dù đăng ký khám chữa bệnh ban đầu tại đây.
Sau đó lại chuyển đến các bệnh viện tuyến trên.
Lý do bởi thiếu những khoa người dân có nhu cầu khám.
Do vậy, công suất giường bệnh chỉ đạt 53%, từ đó dẫn đến nguồn thu thấp.
Tại trung tâm y tế huyện Na Hàng, tình trạng tương tự cũng đang diễn ra trong thời gian dài.
Hiện tại 63% là quá cao, không thể tự chủ được.
Hạch toán nhiều cái vấn đề chi phí cho con người và kể cả các công tác bảo vệ đảm bảo.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân Na Hàng không thể đảm bảo được.
Có những bệnh viện mà họ gặp nhiều khó khăn trong cái việc mà thu không đủ, coi như là thu không đủ cho chi.
Có một số bệnh viện họ cũng đã sử dụng cái nguồn thu của họ.
Lẽ ra phải chi trả cho các.

Vật tư, trang thiết bị, thuốc.
Nhưng mà họ có thể vì thu không đủ chi thì họ có thể là phải coi như là chi trả lương trước cho cán bộ.
Để dần gỡ bỏ những khó khăn vướng mắc.
Địa phương sẽ cần tiếp tục đầu tư cơ sở vật chất cho các bệnh viện tuyến huyện.
Đặc biệt ở các bệnh viện miền núi khó khăn nên việc điều chỉnh và áp dụng thực hiện tự chủ từng phần.
Để phù hợp theo từng giai đoạn.
Thêm nữa, cần đổi mới chính sách viện phí, giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Và áp dụng thực hiện cơ chế huy.
Động nguồn lực từ xã hội hóa, liên doanh, liên kết trong công tác khám chữa bệnh.